Bộ Công Thương đã báo cáo và đề nghị Thủ tướng phê duyệt kế hoạch xuất khẩu than năm 2019 của Tập đoàn Công nghiệp Than Khoáng sản Việt Nam TKV và Tổng Công ty Đông Bắc với tổng khối lượng là 2,05 triệu tấn.
Cụ thể, đối với Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, tổng khối lượng than xuất khẩu là 2 triệu tấn, trong đó than cục là 700.000 tấn và than cám 1, 2, 3 là 1,3 triệu tấn.
Đối với Tổng công ty Đông Bắc, tổng khối lượng xuất khẩu là 50.000 tấn, trong đó than cục là 30.000 tấn và than cám 1, 2, 3 là 20.000 tấn.
Liên quan tới vấn đề này, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng giao Bộ Công Thương chủ trì nghiên cứu, tiếp thu ý kiến các bộ, cơ quan và ý kiến đại biểu tại cuộc họp để hoàn thiện kế hoạch xuất khẩu than năm 2019.
Sau khi xin ý kiến của các bộ ngành địa phương, Bộ Công Thương đã tổng hợp, giải trình và báo cáo Thủ tướng Chính phủ. Bộ Công Thương khẳng định.
Chủng loại than xuất khẩu năm 2019 của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam và Tổng công ty Đông Bắc là phù hợp với quan điểm phát triển ngành than Việt Nam.